Nắng nóng kéo dài liên tục trong thời gian qua tại các tỉnh miền Trung đã khiến cho tình trạng trẻ em mắc bệnh và nhập viện tăng cao.
Nhất là các bệnh truyền nhiễm, sốt virus và bệnh ngoài da. Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Tại khoa khám cấp cứu Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận khoảng 1.000 lượt trường hợp đến khám.
Tuy nhiên, trong những ngày nắng nóng, số lượng bệnh nhi tăng lên khoảng 10 đến 20%, tức là hơn 1.100 lượt đến 1.200 lượt trường hợp.
Trong đó các bệnh chủ yếu là sốt siêu vi, tiêu chảy, viêm phổi, viêm họng.
Thường là gồm khoảng 4 nhóm chính. Thứ nhất là những cái nhóm về bệnh sốt siêu vi, những nhóm thứ hai là nhóm về bệnh hô hấp.
Chẳng hạn như là bệnh viêm phế quản, viêm phổi.
Nhóm bệnh thứ ba nữa đó là những bệnh về bệnh đường tiêu hóa, ví dụ như bệnh tiêu chảy cấp, bệnh viêm dạ dày ruột.
Và một nhóm bệnh tiếp theo nữa đó là những cái bệnh về ngoài da.
Liên quan đến những cái chăm sóc, những cái vệ sinh vào những cái thời gian mùa mà nắng nóng.
Ngoài ra thì còn có một số cái bệnh.
Bệnh nhiệt đới chẳng hạn như những cái bệnh về tay chân miệng đó, thì nó cũng có biểu hiện nó tăng lên.
Do lượng bệnh nhi tăng cao nên một số khoa điều trị như nhi hô hấp, nhi tổng hợp, khoa y học nhiệt đới.
Của Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đều tăng thêm đội ngũ y bác sĩ và kê thêm giường cho bệnh nhân.
Tăng từ 20 đến 60 giường để đáp ứng nhu cầu điều trị bệnh.
Mùa hè, mùa nắng nóng thì nhi sẽ bị mất nước nhiều.
Cho nên cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh cho trẻ uống nước nhiều, uống những nước trái cây.
Để cho phòng những trường hợp mà trẻ bị mất nước.
Và một ý nữa đó là trong mùa hè thì cái việc vệ sinh cá nhân cho trẻ thì chúng ta cũng phải thường xuyên chú trọng.
Và đặc biệt là tắm cho trẻ hàng ngày để phòng chống những cái bệnh về ngoài da.
Cũng có xu hướng tăng lên trong những cái ngày mùa hè nắng nóng.
Cũng theo thạc sĩ bác sĩ Lê Văn Dũng, khi thời tiết nắng nóng.
Phụ huynh không nên đưa trẻ đi ra ngoài trời.
Nếu đi cần che chắn kỹ càng, tránh thay đổi nhiệt độ đột ngột từ nóng sang lạnh hoặc say nắng.
Ngoài ra cần lưu ý giữ vệ sinh ăn uống, vệ sinh cá nhân cho trẻ.
Và nhiệt độ sử dụng máy điều hòa không quá chênh lệch ngoài trời để bảo đảm phòng bệnh cho trẻ.